Người bán hàng tha hồ phù phép tác dụng của các loại vòng điều hòa huyết áp chỉ với giá vài trăm đến vài triệu đồng.
Thế nhưng chất lượng thực sự của loại vòng này ra sao?
Nó có ảnh hưởng gì đến sức khỏe người dùng trong quá trình sử dụng hay không?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau sẽ rõ.
Cao huyết áp là căn bệnh phổ biến ở người lớn tuổi.
Bệnh này có nhiều nguyên nhân như béo phì, tiểu đường, lười vận động, liên quan đến ăn uống.
Hiện nay, trên các trang mạng xã hội đang giao bán rất nhiều các loại vòng điều hòa huyết áp.
Vòng điều hòa huyết áp có hai loại khá phổ biến.
Là loại vòng đeo cổ hoặc tay.
Có vỏ bọc bên ngoài là cao su dẻo.
Có nhiều màu sắc như xanh, hồng, đen.
Và loại vòng bọc ngoài bằng kim loại, sắc vàng hoặc trắng.
Được bán với giá giao động trung bình từ 400.000 đồng đến 2,5 triệu đồng một chiếc.
Theo như lời giới thiệu.
Các sản phẩm này đều được xách tay từ Nhật Bản và Hàn Quốc về Việt Nam.
Cộng với những lời quảng cáo có cánh về công dụng.
Giúp điều hòa huyết áp, lưu thông máu, giữ thăng bằng, điều hòa nhịp tim, trị đau vai gáy, giảm say tàu xe, vân vân.
Để tìm hiểu kỹ hơn về công dụng của chiếc vòng này ra sao.
Phóng viên đã đặt mua một chiếc vòng điều hòa qua mạng.
Và nhận được những lời tư vấn thực sự hấp dẫn.
Dạ alo ạ.
Ờ, em ơi, cho chị hỏi phải bên mình bán cái phòng điều hòa huyết áp không?
Dạ đúng rồi chị.
Chị hỏi chút là chị đang muốn mua cho người nhà.
Thì cái công dụng kiểu vòng điều hòa huyết áp này nó thế nào?
Em tư vấn cho chị thêm với. Dạ. Thế.
Vòng này thì mặt trong nó sẽ có cái đá chị.
Thì đá nó sẽ áp vô da mình á.
Thì nó phát từ sóng á.
Thúc đẩy máu huyết mình lưu thông.
Thì từ đó nó giúp ổn định và điều hòa huyết áp mình lại á chị.
Thì cái này nó có tác dụng là cân bằng huyết áp và giúp ổn định đó.
Hạn chế những tình trạng giống như là bị.
Tăng giảm đột ngột ạ.
Những lời quảng cáo mới nghe qua.
Tưởng chừng như.
Chiếc vòng điều hòa huyết áp có một công dụng rất thần kỳ.
Mặc dù chất lượng thực sự.
Chưa hề được kiểm chứng.
Nhưng chỉ bỏ ra vài trăm ngàn đồng.
Để mua và sử dụng.
Thì đây là một số tiền khá nhỏ.
Để đổi lấy sự ổn định cho sức khỏe.
Nhất là người đang có bệnh về huyết áp.
Thì không ai tích tiền cả.
Thậm chí, đây còn là một món quà.
Mà nhiều người cao tuổi rất thích.
Bạn.
Chiếc vòng này cũng khá là tốt.
Nghe quảng cáo thì rất là hay.
Đeo vào thì không phải uống thuốc uống men.
Con gái.
Tìm mua cho bằng được cho mẹ.
Bạn tôi cũng có sử dụng.
Thì cũng có nói là.
Cái này là điều hòa huyết áp rất tốt.
Đây là chiếc vòng điều hòa huyết áp.
Mà phóng viên đã đặt mua.
Với giá hơn 400.000 đồng.
Qua thử nghiệm.
Thì chiếc vòng có nam châm.
Tuy nhiên, khi kiểm tra bên trong chiếc vòng.
Chỉ là một khối cao su đặc.
Với chất lượng như vậy.
Liệu chiếc vòng điều hòa huyết áp này
Có hiệu quả khi sử dụng.
Chiếc vòng điều hòa có tác dụng thực sự như quảng cáo.
Giúp điều hòa huyết áp.
Lưu thông máu, điều hòa nhịp tim.
Trị đau vai gáy hay không.
Hãy nghe qua ý kiến của những người có chuyên môn.
Quý vị sẽ rõ.
Có rất nhiều cái lời quảng cáo.
Mà qua cả cái bệnh nhân của tôi.
Thì được biết rằng là.
Người ta thường xuyên hỏi.
Các cái tác dụng của các cái vòng.
Đeo cổ, đeo cổ tay.
Để có cái tác dụng mà điều hòa huyết áp.
Thì thực sự thì.
Qua một số công trình nghiên cứu.
Thì người ta chứng minh là.
Các cái vòng đeo đấy.
Không có tác dụng về điều hòa huyết áp.
Với cả các lời quảng cáo.
Chủ yếu các cái chất liệu.
Làm các cái vòng cổ đấy.
Hay vòng tay.
Thì người ta đã nghiên cứu là.
Chủ yếu là các cái loại.
Nam châm vĩnh cửu thôi.
Thì đấy thì.
Qua các lời quảng cáo.
Thì người ta nói rằng là.
Dưới tác dụng của cái từ tính.
Của nam châm.
Có cái tác dụng.
Để lưu thông huyết áp.
Thì bình ổn huyết áp.
Nhưng các cái công trình nghiên cứu.
Thì chỉ ra rằng.
Thì thực sự.
Nó không đúng như cái lời quảng cáo.
Cấu tạo của những chiếc vòng điều hòa huyết áp.
Bên trong là nam châm vĩnh cửu.
Theo nguyên lý hoạt động.
Từ trường của nam châm.
Sẽ tác động lên cơ thể và mạch máu.
Theo nguyên tắc bàn tay trái.
Dưới tác dụng của từ trường.
Thì ion các phân tử trong máu.
Sẽ chuyển động sang trái hoặc phải.
Mà không ảnh hưởng đến tốc độ dòng chảy.
Rõ ràng với lý giải.
Việc từ trường tác động ổn định huyết áp.
Là thiếu cơ sở.
Là lời giải thích cụ thể hơn.
Từ tiến sĩ vật lý Nguyễn Văn Khải.
Thế bây giờ ta viết.
Mới thoáng nghe.
Thì ta thấy ai cũng nói đúng.
Ta nhìn đây là bàn tay.
Quy tắc bàn tay trái.
Tác dụng của lực Faraday.
Lòng bàn tay hướng các đường sức.
Lòng bàn tay hơn rất là sức.
Chiều từ cổ tay đến ngón tay.
Chỉ cho dòng điện.
Thì chiều ngón tay cái choãi ra.
Chỉ chiều lực tác dụng lên.
Các điện tích.
Thế thì nếu như bây giờ chúng ta xét.
Nó chảy từ cổ tay đến đầu ngón tay.
Và ta đặt như thế này.
Thì rõ ràng các điện tích.
Chạy về phía mặt tôi.
Nếu như bây giờ ốp ở trên.
Thế còn nếu tôi ốp ở dưới.
Ốp dưới.
Thì nó cũng theo quy luật đó.
Các diện tích lại bị.
Hướng ra xa.
Cái vòng này không có tác dụng gì cả.
Và nó chỉ lừa đảo những người.
Không nhớ về.
Kiến thức phổ thông vật lý.
Lớp 10 ngày xưa.
Và lớp 11 bây giờ.
Với lý giải trên.
Có lẽ nhiều người đã tin tưởng.
Vào những lời quảng cáo của người bán hàng.
Với cam kết.
Chỉ cần đeo chiếc vòng điều hòa huyết áp.
Thì sẽ mang lại sự ổn định cho sức khỏe.
Cần phải cân nhắc lại.
Phóng viên ngồi đây.
Bảo cái cháu ngại cái mang đến đây.
Bảo bác sĩ đo huyết áp hiện số.
Thế nếu như là.
Nữ phóng viên ngồi thanh thản như thế này.
Không bị gọi cuống lên là con bị chân tay miệng.

Sẽ đang chạy điều hòa.
Có đeo một cái cho đeo khắp người.
Đeo cả chân đến người.
Quấn quanh người.
Huyết áp cũng không giảm.
Khuyến cáo của chuyên gia là vậy.
Nhưng các trang bán hàng vẫn luôn quảng cáo.
Nam châm có thể cải thiện dòng máu trong các mô.
Bên dưới vòng điều hòa huyết áp.
Từ đó có thể làm giảm huyết áp.
Còn việc giới thiệu.
Là nam châm của vòng, có thể khôi phục.
Cân bằng năng lượng điện tử của cơ thể.
Nhưng thực tế, không có sự cân bằng nào.
Được công nhận về mặt y học.
Huyết áp là áp lực máu cần thiết.
Tác động lên thành động mạch.
Nhằm đưa máu đến nuôi dưỡng các mô trong cơ thể.
Huyết áp được tạo ra.
Do lực co bóp của tim và sức cản của động mạch.
Việc quá tin tưởng vào chiếc vòng.
Không rõ xuất xứ, nguồn gốc.
Quảng cáo là vòng điều hòa được huyết áp.
Khiến cho rất nhiều người tin dùng.
Rồi dẫn đến chủ quan.
Với chính sức khỏe của bản thân.
Bên cạnh việc không có tác dụng điều hòa huyết áp như quảng cáo.
Đối với những người có da mẫn.
Cảm.
Liệu của chiếc vòng.
Còn có thể ảnh hưởng trực tiếp lên da của người đeo.
Nếu như đeo thường xuyên.
Với những gì đã đưa ra.
Về tác dụng thực sự của chiếc vòng điều hòa huyết áp.
Trong chương trình.
Chúng tôi rất mong quý vị hãy tỉnh táo.
Trước những lời quảng cáo thổi phồng tác dụng của chiếc vòng này.
Đó cũng là một cách bảo vệ cho sức khỏe của bản thân.
Và chính những người thân của mình.
Khi đang có bệnh về huyết áp.
Cũng đồng nghĩa với việc tránh trường hợp.
Tiền mất tật mang.
Tôi nhìn là nó cũng chỉ về hình thức là đẹp.
Thế chứ còn thực ra tôi cũng không tin tưởng.
Về cái vòng này.
Bởi vì nếu mà mình có bệnh.
Thì mình đi vào bệnh viện.
Chứ bây giờ mà đi đeo cái này.
Mà khỏi thì chắc chắn là.
Lời khuyên của tôi thì.
Những bệnh nhân tăng huyết áp.
Thì phải rất cẩn thận.
Trước các lời mời chào quảng cáo.
Các cái người mà.
Những cái thông tin.
Về các cái vọng cổ.
Mà có cái tác dụng.
Hạ huyết áp.
Thì hiện tại bây giờ.
Chứng minh rõ là.
Không có tác dụng.
Những cái lời quảng cáo đấy.
Và thường xuyên liên hệ.
Với các bác sĩ.
Chuyên khoa tim mạch.
Bất kỳ một cái thay đổi.
Về chế độ sinh hoạt.
Huyết áp đang được xem là.
Căn bệnh giết người thầm lặng.
Bởi nếu không điều trị kịp thời.
Sẽ gây ra những bệnh.
Như tai biến mạch máu não.
Và các bệnh tim mạch khác.
Chúng tôi mong quý vị.
Hãy tham khảo ý kiến của bác sĩ.
Của những người có chuyên môn.
Để có những phương pháp điều trị kịp thời.
Không nên tin vào những công dụng thần kỳ.
Qua các quảng cáo.
Qua mạng xã hội.
Qua truyền miệng.
Về vòng điều hòa huyết áp.
Vừa có tác dụng.
với cả bệnh nhân hư đáp cao
Cao và huyết áp thấp.
Đó là một điều đã bất hợp lý.
Dựa trên cái khuyến cáo.
Của cái đồng thuận.
Giữa cái Hội Tim mạch Việt Nam.
Cũng như hội tim mạch châu Âu ấy.
Thì bệnh nhân tăng huyết áp.
Thì được điều trị bằng các cách.
Như là về thay đổi lối sống.
Ví dụ như bằng cách là.
Chế độ ăn hàng ngày.
Ví dụ như là nó phải giảm dưới 6 gram.
Rất mừng ngay.
Hay là điều chỉnh cái cân nặng lý tưởng.
Tập thể dục đều đặn.
Điều trị các bệnh lý phối hợp.
Cho nó tốt.
Thứ hai nữa là.
Là cái chất kích thích.
Và đặc biệt là phải bỏ thuốc lá.
Qua chương trình, quý vị chắc cũng đã phần nào hiểu rõ.
Chất lượng thực sự của chiếc vòng điều hòa huyết áp ra sao?
Qua những lý giải rõ ràng của bác sĩ.
Cùng chuyên gia về vật lý.
Về cơ chế hoạt động của nam châm.
Với quy tắc bàn tay trái.
Cấu tạo nên chiếc vòng.
Quý vị hãy thực sự tỉnh táo với những lời mời chào. Thổi.